Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ vẫn duy trì mây nhiều, có mưa nhỏ vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ giải rác.
Nhiệt độ trong đêm nay tiếp tục tăng nhẹ, mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Sẽ giao động từ 16 đến 19 độ, riêng vùng núi vẫn có nơi dưới 15 độ.
Đến trưa chiều mai, mây mỏng dần, một số nơi hửng nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ tăng lên ngưỡng từ 22 đến 24 độ.
Với mức nhiệt này thì trời chỉ còn rét nhẹ về đêm và sáng, ngày trời lạnh.
Với các tỉnh miền Trung trong đêm nay và ngày mai, mưa ở Trung Bộ sẽ tiếp tục giảm hơn.
Vùng từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Định chỉ còn mưa rải rác.
Riêng trong đêm nay, một số nơi vẫn có mưa vừa, mưa to và dông.
Mưa giảm nên nhiệt độ ở các tỉnh miền Trung cũng tăng dần.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Hà Tĩnh sẽ giao động từ 22 đến 24 độ.
Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ phổ biến từ 24 đến 27 độ.
Còn ở phía nam khu vực Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ từ 28 đến 31 độ.
Nhiễu động gió đông suy yếu nên hôm nay mưa ở Tây Nguyên cũng giảm nhanh.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai ở đây chỉ còn mưa rào và rông ở một vài nơi.
Nhiệt độ trong ngày mai ít thay đổi, giao động từ 26 đến 29 độ.
Trong khi đó, ở khu vực Nam Bộ có thể xuất hiện mưa rải rác về chiều tối, nhưng ban ngày thì chỉ có mưa ở một vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 30 đến 33 độ.
Trên biển, trong đêm nay, vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông vẫn còn có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Ngày mai toàn bộ khu vực Bắc Biển Đông đồng loạt giảm xuống cấp 5.
Riêng ở khu vực từ Ninh Thuận đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Ngoài ra ở vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Vùng biển phía tây nam khu vực giữa Biển Đông và khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa có mưa rào và dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
sử dụng điều kiện này